Thưa quý vị, chiều nay tại nhà tang lễ số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an thành phố Hà Nội tổ chức trọng thể lễ tang theo nghi thức của lực lượng Công an nhân dân đối với ba liệt sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Tới dự lễ tang có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, đại diện các bộ ban ngành trung ương và địa phương, công an các đơn vị, cùng thân nhân gia đình các liệt sĩ và đông đảo người dân thủ đô.
Trong không khí trang trọng, xúc động, được sự phân công của ban tổ chức lễ tang, đồng chí Đại tá Phạm Thanh Hùng.
Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã công bố quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất của Chủ tịch nước đối với ba liệt sĩ.